Liên quan đến vụ phát hiện thi thể không nguyên vẹn của một người phụ nữ tại trung cư Tinh Thành Quốc tế.
Quận Kiến An, thành phố Hải Phòng. Cơ quan chức năng xác định trên người nạn nhân có nhiều vết đâm.
Hiện đối tượng tình nghi gây ra vụ việc đang được khoanh vùng để xác minh làm rõ.
Theo công an quận Kiến An, thành phố Hải Phòng, nạn nhân bị sát hại là một người phụ nữ 54 tuổi.
Trú tại quận Lê Trân, Hải Phòng.
Thi thể nạn nhân được con gái phát hiện ở quán ăn của gia đình tại trung cư Tinh Thành Quốc tế.
Thuộc khu đô thị Cựu Viên, đường Lê Duẩn, phường Bắc Sơn, quận Kiến An, thành phố Hải Phòng.
Trong tình trạng không nguyên vẹn.
Khám nghiệm tử thi, lực lượng chức năng xác định trên người nạn nhân có nhiều vết đâm.
Kết hợp với kết quả khám nghiệm hiện trường và lời khai của con gái nạn nhân.
Lực lượng chức năng bước đầu xác định được nghi phạm.
Hiện cơ quan công an đang nỗ lực điều tra vụ việc.